Nó chỉ là một chiếc bánh vẽ ngọt ngào để lấp liếm cho những hành vi trái pháp luật của những chủ bưởng vàng có lòng tham vô đáy.
Còn người dân cuối cùng cũng đành phải ngậm ngùi với sinh kế mới, với nỗi lo không biết tương lai con cháu mình sẽ ra sao.
Khi đồng ruộng bằng phẳng màu mỡ xưa kia giờ chỉ còn trơ lại sỏi đá.
Làm đây thì nó cũng đủ 2-3 năm rồi. Công việc là ruộng đây thì làm vàng thì dân cũng không có ruộng mà làm nữa thì.
Đáng lẽ ra năm ngoái là ông ấy phải đi san mặt bằng cho giả ruộng cho dân nhưng mà ông không san.
Đấy thì nghe huyện bảo là đứng ra huyện cho mang hai cái máy xúc về để san cho dân.
Nhưng mà anh Hưng nó lại bảo là để cho ông ấy san, nhưng mà đấy từ năm ngoái năm nay có san đâu.
Ông toàn làm vàng đấy thầy.
Thế là dân không có ruộng cấy mà kêu cũng chả biết kêu vào ai.
Trước nhà tôi đây cũng có ít ruộng ở đây.
Tôi cũng không muốn cho ông ấy làm.
Thế nhưng mà mình tôi, nhà tôi, gia đình nhà tôi thì không ngăn cản được.
Thế ông ấy bảo ông làm thì ông đền bù.
Thì tôi nghĩ đền bù thì phá lại thì rất vất vả, mất màu.
Thì mình không cho làm thì người ta cũng cứ sấn vào thì thôi.
Thì biết làm thế nào, đành phải chịu.
Năm thứ sáu rồi ông ấy mốc vào hang.
Còn nước có được hay không thì chúng tôi cũng chả biết.
Ông ấy cũng chả cho ai xuống, chỉ có thuê người làm.
Thì còn biết, còn dân đây thì không ai xuống một tí nào.
Theo số liệu thống kê của Bộ Tài nguyên và Môi trường cung cấp.
Hiện cả nước có 3.000 tổ chức cá nhân cùng 4.071 giấy phép thăm dò và khai thác khoáng sản.
Do cơ quan chức năng trung ương và địa phương cấp.
Trong đó đã có 33 trên tổng số 63 tỉnh thành tiến hành lập và phê duyệt kế hoạch đấu giá quyền khai thác cho 355 khu vực khoáng sản.
Nhiên đó chỉ là con số trên bề mặt, còn phần đáy của.
Tảng băng chìm là hoạt động khai thác khoáng.
Khoáng sản lậu đang diễn.
năm thứ mười
Tạp và tinh vi.
năm thứ mười hai
Và cướp đi những.
Sinh mạng vô tội như tại.
Hang Cột Cờ thì không.
Không ai có thể.
Thống kê hết. Mình chắc chắn.
Có lẽ là mình mất người nhà mình.
Là mình phải chịu thiệt.
Có cái việc coi thường.
năm thứ hai mươi một
Chưa dám lấy cái phải nhờ bên chính quyền thì mình mới.
Mới giám khảo.
Định được là họ coi thường.